Qua hơn một năm triển khai, dự án phục hồi và tái thiết nhà ở sau bão số 12 năm 2017 đã đem lại cuộc sống ổn định cho hàng nghìn người dân.
Dự án được chính phủ Hàn Quốc tài trợ vốn, chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc tại Việt Nam phối hợp với Tổng cục Phòng chống thiên tai Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cùng các đối tác triển khai thực hiện.
Dự án được triển khai từ tháng 12 năm 2017 đến tháng 12 năm 2018 tại ba tỉnh Quảng Nam, Phú Yên và Khánh Hòa.
Mỗi hộ gia đình được hỗ trợ 50 triệu đồng và được tập huấn kiến thức, kỹ năng xây dựng nhà an toàn.
Tất cả các nhà đều bảo đảm mái, tường và móng kiên cố.
Dự án đã sửa chữa 79 căn nhà và xây mới 304 căn nhà có khả năng chống chịu bão và lũ, vượt 4 nhà so với dự kiến ban đầu.
Ngoài ra, tại hai tỉnh Phú Yên và Khánh Hòa còn thành lập quỹ quay vòng với số tiền 5.000 đô la Mỹ mỗi tỉnh, hỗ trợ cho vay để sửa chữa nhà ở.
Đến nay đã có 5 hộ ở Phú Yên và 6 hộ ở Khánh Hòa được hưởng lợi.
Trước đó, đầu tháng 12 năm 2017, bão số 12, bão Dameri đã ảnh hưởng tới 13 tỉnh duyên hải miền Trung.
Các tỉnh chịu thiệt hại nặng nề nhất là Khánh Hòa, Phú Yên, Bình Định và Quảng Nam, ước thiệt hại trên 1 tỷ đô la Mỹ.